Tại thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vừa khai mạc chuỗi hoạt động trình diễn kết nối cung cầu công nghệ lĩnh vực nông lâm thủy sản năm 2000.
Chương trình diễn ra với nhiều hoạt động như hội nghị gặp gỡ đối thoại giữa lãnh đạo tỉnh Phú Yên với nông dân doanh nghiệp hoạt động sản xuất kinh doanh trong lĩnh vực nông nghiệp.
Hội thảo ứng dụng và đổi mới công nghệ trong sản xuất chế biến các sản phẩm nông nghiệp chủ lực tỉnh Phú Yên và đổi mới công nghệ theo chuỗi để phát triển rừng trồng tại Phú Yên.
Cùng với các sự kiện này, các hoạt động trình diễn sản phẩm nông nghiệp chủ lực, giới thiệu công nghệ chế biến nông lâm thủy sản cũng được diễn ra.